các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, từ sự lỏng lẻo trong công tác quản lý, giám sát của chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Bắc Kạn.
Đơn vị thi công một đoạn thuộc tuyến đường 254 đã tự ý đổ thải không đúng quy hoạch.
Đặc biệt là một số điểm đơn vị này đổ thải là đất nông nghiệp không được phép san lấp đã gây bức xúc trong nhân dân.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được vào thời điểm cuối tháng 4 năm 2019.
Trong số 6 gói thầu thi công tuyến đường 254 thì liên danh nhà thầu Thăng Long trúng gói thầu số 20.
Đoạn từ km số 81 đến km số 83 trừ 755,18 đi qua địa bàn xã Quảng Bạch, huyện Chợ Đồn.
Đây cũng chính là địa bàn mà người dân địa phương thời gian qua liên tục phản ánh về tình trạng công ty cổ phần xây dựng Thăng Long.
San ủi đất, đổ thải không đúng quy định.
Không khó để chứng kiến hình ảnh những chiếc xe ô tô chở đất đá đổ thẳng xuống ta luy âm dọc tuyến.
Nhiều vị trí trước đây sâu hàng chục mét nay đã trở thành bãi bằng sau bồi lấp do đất đá thải.
Việc đổ thải của công ty này đang khiến nhân dân bức xúc, chính quyền phản ứng quyết liệt. Trên địa bàn này thì nó vào khoảng 9 cây số này. Đấy, thì có thiết kế một bãi đổ thải thôi. Đấy, tuy nhiên thì cũng do cái vận chuyển lên đấy thì họ khó khăn quá, họ cũng chưa đổ được nhiều. Đấy, còn.

Tôi trong quá trình kiểm tra giám sát còn chưa kịp thời, có những lúc chưa phát hiện ra những lỗi của nhà thầu thi công.
Tuy nhiên là khi mà phát hiện ra những lỗi của nhà thầu thi công cũng như là sự phản ánh của các cơ quan thông tấn báo chí.
Thì chúng tôi đã phối hợp với chính quyền địa phương làm việc trực tiếp, thành lập những tổ liên ngành để kiểm tra cụ thể.
Đưa ra những cái biện pháp khắc phục và nhà thầu thi công trên toàn tuyến đã có những cam kết và hiện tại cũng đã khắc phục cơ bản.
Giải quyết xong những cái ý kiến của.
Trong khi đó, đại diện đơn vị thi công gói thầu số 20 lại đưa ra lý do rằng đã có sự thỏa thuận với người dân địa phương.
Về việc đổ thải để người dân tôn tạo mặt bằng.
Tuy nhiên, sau khi công ty đổ đất thì người dân đòi hỏi cao hơn như việc lu nền nền đất nên công ty không thực hiện được, dẫn đến việc phản ánh.
Sau khi nghe thông tin đổ thải không đúng quy định thì nhà thầu chúng tôi cùng.
Với ban quản lý dự án đã tiến hành đi kiểm tra và quá trình đi kiểm tra thì chúng tôi thấy cùng.
Nói chung là cũng thấy có một số hiện tượng nhỏ do quá trình thi công là anh em sơ suất đã đổ vào cái nơi không đúng quy định.
Thì do vậy về biện pháp khắc phục thì chúng tôi đã có biện pháp khắc phục là chúng tôi sẽ cắt cơ lớp và lu lèn ở chân dưới và trồng cây xanh.
Tạo điều kiện để.
Để làm sao cho cảnh quan môi trường không được đảm bảo xanh sạch đẹp và không ảnh hưởng đến môi trường sau này trong quá trình đưa vào khai thác vận hành công trình.
Tại công trình thi công, những nơi mà công ty cổ phần xây dựng Thăng Long biến thành bãi đổ thải đều có chân là mép suối hoặc khe.
Phần lớn người dân dựng nhà để ở ngay trên nền đất mới chưa ổn định, trong khi mép suối đã bắt đầu xảy ra sạt lở do không được gia cố chắc chắn.
Trong khi đó, dù đã được chính quyền địa phương lập biên bản và báo cáo lên một thời gian dài.
Thế nhưng Ủy ban nhân dân huyện Chợ Đồn dù có tổ chức đoàn kiểm tra và có kết luận.
Nhưng sau đó cũng chỉ biết báo cáo lên tỉnh xin ý kiến chỉ đạo, chứ không hề có biện pháp ngăn chặn.
Quan điểm của lãnh đạo huyện và của địa phương ấy, cái việc thỏa thuận đổi đất mà không làm ảnh hưởng đến cái dòng chảy.
Không làm ảnh hưởng đến các hộ lân cận.
Làm tăng giá trị để tăng năng suất, để tăng giá trị đất ấy, có nghĩa là về để phát triển sản xuất ấy.
Vì các anh biết là dọc cái khe đấy thì nó có những cái vùng mà xói lở mà chỉ có toàn sỏi đá đấy.
Mặc dù là giấy chứng nhận ghi là lúa hoặc gì đấy, đất trồng lúa nhưng cái đấy không thể trồng lúa được.
Và cứ mưa là ngập.
Về quan điểm của địa phương là đối với việc đấy về lý thì tự ý là không được.
Tuy nhiên về tình rất phù hợp và tạo điều kiện cho người dân để cải tạo.
Nâng cao cái hệ số sử dụng đất lên. Đấy.
Tuy nhiên đối với những địa điểm còn lại mà các nhà thầu cố tình đổ ra.
Có đã làm ảnh hưởng đến dòng chảy hoặc nguy cơ.
Thì phòng đã tham mưu và đến mùng 1 tháng 3 thì cũng có lập biên bản sự việc.
Vì sau khi nhiều văn bản đề nghị thì đã không thực hiện.
Thì đến mùng 1 tháng 3 thì có lập biên bản.
Sau đấy là biên bản đấy là báo cáo tỉnh tại văn bản 337.
Quá trình thi công dự án mở rộng nâng cấp tuyến đường 254, khối lượng đất đá san lấp rất lớn.
Trong khi khó khăn về bãi đổ thải, một số nhà đầu tư đã thỏa thuận với người dân để đổ đất đá không đúng thiết kế.
Làm ảnh hưởng đến tiến độ thi công và môi trường.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Bắc Kạn.
Dự án này chịu áp lực về tiến độ giải ngân vốn đầu tư và mục tiêu phải hoàn thành trong năm 2000.
Địa hình thi công phức tạp với một bên là suối, một bên là đồi núi cao, với tổng chiều dài tuyến gần 40 km.
Nên khối lượng đổ thải lên tới hơn 1 triệu mét khối đất đá.
Các khu vực được quy hoạch đổ thải xa nên một số nhà thầu đã đổ thải ngoài phạm vi cho phép.
Và trên thực tế, việc nhà thầu thi công đổ đất đá thải lên dòng suối Bó Pia sẽ làm thay đổi dòng chảy.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sản xuất nông nghiệp của người dân địa phương khi mùa mưa đến.

Cái này cũng kiến nghị là cái chỗ đơn vị thi công ấy, là những cái chỗ xung yếu ấy, là phải đề nghị là khắc phục lại.
Kè bổ sung hoặc là trồng cây hoặc là như thế nào đấy. Không.
Báo cáo anh là đến mùa mưa ở đây nhìn nó rất ít nước thôi. Đấy, nhưng đến mùa mưa nó mưa cực lớn luôn. Đấy, sẽ là một cái dòng chảy bùn.
Cái này cũng đề nghị là.
Là cái đơn vị thi công.
Phải khắc phục lại.
Rồi là một số cái soi bái của bà con.
Ngày xưa là bãi ngô, bãi ruộng.
Là phải yêu cầu bà con là.
Phải làm lại cái thành cái đất nông nghiệp.
Để trồng ngô, trồng lúa tiếp.
Đấy, cho nên là cái này.
Xã thì đã triển khai.
Xã không thể xử lý.
Huyện thì cũng chỉ biết.
Báo cáo lên tỉnh và chờ chỉ đạo.
Và trong khi.
Các khu vực đổ thải theo thiết kế.
Còn chưa được chủ đầu tư hoàn thiện.
Các thủ tục thu hồi đất.
Thì chủ đầu tư lại tiếp tục đề nghị.
Thu hồi bổ sung thêm hai khu vực.
Làm bãi đổ thải với tổng kinh phí.
Là hơn 8 tỷ đồng.
Tuy nhiên, qua kiểm tra việc thi công dự án.
Cũng như việc đổ thải của nhà đầu.
Thi công toàn tuyến của các ngành liên quan.
Của tỉnh Bắc Kạn.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã không đồng ý.
Với đề xuất của chủ đầu tư.
Sau khi nhận được phản ánh.
Của người dân địa phương.
Chủ đầu tư mới tổ chức kiểm tra.
Đánh giá mức độ.
Vi phạm của nhà thầu thi công.
Và yêu cầu khắc phục.
Trong khi đó, theo luật định.
Nếu việc đổ đất gần các bờ suối.
Mà có thể gây san lấp.
Thì nhà thầu thi công có thể bị xử phạt.
Theo quy định tại khoản 3 điều.
Nghị định số 33 của Chính phủ.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực tài nguyên nước và khoáng sản.
Phạt tiền từ 60 đến 70 triệu đồng.
Đối với một trong các hành vi sau đây.
Mà không có ý kiến thống nhất.
Bằng văn bản.
Của Sở Tài nguyên và Môi trường.
San, lấp, kè bờ sông suối.
Kênh rạch, hồ chứa nước thủy lợi.
thủy điện, hồ tự nhiên, hồ nhân tạo.
Trừ trường hợp xây dựng công trình.
Cấp bách phục vụ phòng chống khắc phục thiên tai.
Công trình phòng chống sạt lở.
Chính trị ở các tuyến sông có đê.
Công trình phòng chống thiên tai.
Về cái vấn đề mà nhà thầu tự ý.
Thỏa thuận với người dân địa phương.
Thì nội dung này thì là.
Cái thứ nhất thì là người dân địa phương là cũng.
Có nhu cầu về việc đổ đất.
Tại những vị trí mà khe sâu.
Hay là những cái vị trí mà nó.
Nhà nằm dưới khe sâu.
Không thể canh tác.
Không thể là có cái thuận lợi.
Để mà đi lại được của người dân.
Do vậy thì là nhà thầu thi công.
Cũng đã tự ý thỏa thuận với người dân.
Và một nội dung nữa thì là chính quyền địa phương.
Tại một số xã.
Có tuyến đường đi qua.
Thì cũng chưa kịp thời phát hiện.
Và khi mà có sự phản ánh.
Của cơ quan thông tấn báo chí.
Cũng như là.
Phản ánh của những cái.
Cấp có thẩm quyền.
Thì về phía chủ đầu tư chúng tôi.
Đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Để mà chỉ đạo nhà thầu thi công.
Khắc phục hoàn trả.
Dự án nâng cấp cải tạo đường tỉnh 254.
Có ý nghĩa quan trọng đối với phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh Bắc Kạn.
Đến thời điểm này, Tiến Lộ Trung.
Của dự án đã được các nhà thầu.
Thực hiện đạt khoảng 50% khối lượng.
Khó khăn lớn nhất của dự án.
Là công tác đền bù, giải phóng mặt bằng.
Và các vị trí đổ thải theo quy hoạch.
Và thiết kế.
Trên thực tế.
Việc đổ đất đá thải không đúng quy định.
Của nhà thầu thi công là hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, việc nhận thức của một bộ phận.
Người dân địa phương còn thấp.
Chưa nắm rõ quy định của pháp luật.
Nên đã đồng ý thỏa thuận với đơn vị thi công.
Đổ thải lên đất ruộng khi chưa làm thủ tục.
Là không được phép.
Các ngành chức năng của tỉnh Bắc Kạn.
Cũng như chủ đầu tư dự án cần tăng cường.
Việc kiểm tra, giám sát.
Sớm chấn chỉnh việc đổ thải không đúng quy định.
Của doanh nghiệp, tuyên truyền, vận động.
Người dân không tự ý chuyển đổi mục đích.
Sử dụng đất lúa.
Có như vậy, dự án mới thực sự.
Đem lại lợi ích cho sự phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương.